Đây là hai trong nhiều công trình khoa học mà giáo sư Đặng Đình Kim tâm huyết.
Và ông được đi học nước ngoài, ông đỗ tiến sĩ ở tận nước ngoài.
Thì đấy là một trong những vẻ vang của dòng họ.
Tốt nghiệp trung học phổ thông với kết quả tốt.
Đặng Đình Kim được nhà nước cử đi tu nghiệp chuyên ngành sinh học tại Liên Xô cũ.
Trong thời gian 6 năm.
Đây là một trong những dấu mốc đáng nhớ.
Bởi giáo sư Đặng Đình Kim đã có cho mình nhiều kỷ niệm tại xứ sở Bạch Dương.
Trước một nền khoa học lớn của thế giới.
Với lượng kiến thức đồ sộ.
Lại gặp thêm những rào cản về lối sống, ngôn ngữ, thời tiết.
Khiến chàng thanh niên Đặng Đình Kim khi ấy.
Đã phải cố gắng và nỗ lực rất nhiều để đạt được kết quả học tập tốt.
Ông đã tốt nghiệp xuất sắc, nhận bằng đỏ với tất cả các môn thi đạt điểm tối đa.
Ở nhà thì điều kiện kinh tế nó khó khăn.
Cái thời điểm đó là thời điểm chiến tranh rất ác liệt.
Mà tôi thì đi học trong cái trường hợp này.
Tôi luôn tâm niệm có một ý rất rõ ràng.
Để thọ.
Và hỗ trợ mình nghiên cứu.
Hơn hẳn những anh em nó ở nhà quê.
Ở Việt Nam.
Bạn bè tôi rất nhiều anh em học.
Mà khi mà tôi sang tôi ngồi ở cái trường Liên Xô.
Anh em họ đi học ở các trường.
Đi sơ tán.
Sách vở không có.
Ăn uống đói kém.
Thậm chí thầy trò kéo máy, kéo thiết bị ra.
Nghĩa là cuộc sống vô cùng kham khổ.
Mà khi trong cái tôi.
Ở cái điều kiện ở Liên Xô.
Chỉ có mỗi cái điều kiện học tập.
Trong cái bối cảnh như thế thì không thể không cố gắng học tập.
Đấy là cái động cơ chính mà tôi nghĩ là phải học tập để phục vụ Tổ quốc.
Xứng với cái Đảng và Nhà nước cho mình.
Có thể nói thành công hiện tại của giáo sư Đặng Đình Kim.
Có sự đóng góp của những kiến thức quý giá.
mà ông tích lũy được qua quá trình học tập.
Nghiên cứu tại nhiều nền khoa học tiên tiến của thế giới.
Sau quá trình học đại học tại Liên Xô cũ.
Ông bảo vệ thành công luận án tiến sĩ năm 1900.
Tại Viện Hàn Lâm Khoa học Bulgaria.
Chuyên ngành sinh lý thực vật.
Đến năm 1989.
Ông được nhà nước cử đi thực tập.
sau tiến sĩ tại cộng đồng tổ quốc tế
Tại Cộng hòa Pháp.
Quãng thời gian này cũng ảnh hưởng không nhỏ.
Tới tư duy khoa học.
Giúp ông tự tin thực hiện những đề tài.
Nghiên cứu về sau.
Tôi rút ra một cái điểm.
Gọi là điểm quan trọng nhất.
Và nó gần như là một cái.
Mang tính đột phá, quyết định cái sự nghiệp của tôi sau này.
Ấy là cái tri thức tiếp thu được.
Từ các thầy giáo Nga.
Từ trường đại học của Nga.
Đặc biệt khoa học cơ bản của Nga, của Liên Xô cũ.
Là nó giúp chúng tôi một cái khối lượng kiến thức.
Vô cùng quý giá.
Mà các thầy lại truyền thụ kiến thức rất là tốt.
Sau khi mình vượt qua được cái rào cản ngôn ngữ rồi.
Tiếng Nga tương đối tốt rồi.
Trao đổi thoải mái, học hành thoải mái rồi.
Thì cái kiến thức mà mình tiếp thu được.
Là kiến thức mà tôi cho nó đi với tôi suốt đời.
Tình người vô cùng quan trọng.
Quan hệ cái tình cảm giữa người Nga với người Việt Nam.
Nó tốt lắm.
Hơn 40 năm công tác tại Viện Công nghệ Môi trường.
Viện Hàn lâm Khoa học và Công nghệ Việt Nam.
Giáo sư tiến sĩ Đặng Đình Kim.
Đã cùng các cộng sự.
Xây dựng nên hai hướng nghiên cứu khoa học.
Chuyên sâu và quan trọng.
Liên quan đến các đối tượng vi tảo.
Vi sinh vật và thực vật.
Phục vụ công tác bảo vệ môi trường.
Và tạo sinh khối cho thực phẩm chức năng.
Hướng công nghệ sinh học môi trường hiện nay.
Có hai phòng nghiên cứu.
Là phòng thủy sinh học môi trường.
Và phòng vi sinh vật môi trường.
Đang phát triển ổn định.
Đóng góp nhiều thành tích cho Viện Công nghệ Môi trường.
Trong sự nghiệp khoa học của mình.
Giáo sư Đặng Đình Kim.
Nghiên cứu đa dạng đề tài.
Thuộc lĩnh vực sinh học.
Như vi sinh vật, thực vật và môi trường sinh thái.
Trong đó đặc biệt.
Phải kể đến các đề tài sinh học.
Ứng dụng bảo vệ môi trường.
Như xử lý nước thải, xử lý chất thải rắn.
Đây là hướng nghiên cứu.
Giáo sư Đặng Đình Kim đã thực hiện hơn 20 năm qua.
Ông cùng các cộng sự.
Xây dựng nên hai hướng nghiên cứu khoa học.
Dài hơi và quan trọng.
Liên quan đến các đối tượng vi tảo, thực vật.
Phục vụ công tác bảo vệ môi trường.
Và tạo sinh khối cho thực phẩm chức năng.
Ông đã nghiên cứu về ứng dụng tảo.
Trong các công nghệ xử lý ô nhiễm môi trường.
Trong cái ao hồ nuôi cá.
Trong những cái mà công trình xử lý nước thải.
Rồi nghiên cứu sử dụng tảo để lấy sinh khối.
Rồi coi như là để hấp thụ khí carbonic.
Giảm cái khí thải nhà kính.
Và lấy cái tảo đấy thì lại làm thực phẩm chức năng. Đấy.
Thế thì phải nói là.
Những cái kiến thức của giáo sư Kim.
Trong lĩnh vực.
Nghiên cứu về tảo.
Và trong lĩnh vực nghiên cứu về sinh học môi trường ấy.
Rất là rộng.
Và rất là sâu.
Và biết kết hợp giữa cái nghiên cứu.
Và cái ứng dụng thực tiễn.
một nghìn chín trăm bảy mươi bốn thì về nước thì bắt đầu tôi tham gia ngay vào cái đề tài làm cái tạo
Lúc đó là cố giáo sư Nguyễn Hữu Thước.
Thầy mất rồi.
Thầy Thước cũng là một nhân vật cũng rất là nổi tiếng.
Và cũng là người.
Người gần mình phải xác định là người đầu tiên.
Đấy, thì bắt đầu.
Làm cái đề tài này ở Việt Nam.
Thế thì lúc đó cái thời điểm Tảo Xoắn.
Tảo Spirulina cái mà chúng tôi nói là tảo kinh tế.
Lúc đó là.
Năm 74 thì ở Việt Nam chưa ai nuôi cả.
Giáo sư Lân Dũng mang ở Pháp về.
Và đưa chuyển cái đấy cho chúng tôi làm.
Sinh khối của nó chứa protein rất cao.

Ngoài ra nó có một số hoạt chất rất là quý.
Ví dụ như là.
Rồi thì một số vitamin, một số chất antioxidant.
Chất chống oxy hóa.
Tất cả những cái đấy nó làm nên.
Một cái sản phẩm thực phẩm chức năng rất là tốt.
Kể tên những đóng góp của giáo sư Đặng Đình Kim.
Cho ngành khoa học.
Không thể không nhắc đến gần 200 công trình khoa học.
Công bố trong và ngoài nước.
ông cũng là tác giả
Là những tài liệu chuyên sâu.
Cung cấp nhiều thông tin bổ ích.
Về lĩnh vực sinh học và công nghệ sinh học môi trường.
Tiêu biểu như.
Công nghệ sinh học vi tảo.
Vi khuẩn lam độc nước ngọt.
Xử lý ô nhiễm môi trường bằng thực vật.
Giáo trình kỹ thuật nhân giống.
Và nuôi sinh khối sinh vật phù du.
Có giá trị phục vụ công tác nghiên cứu và giảng dạy.
Không chỉ hoàn thành tốt nhiệm vụ của một nhà khoa học tâm huyết.
Giáo sư tiến sĩ Đặng Đình Kim còn được biết đến với vai trò giảng viên thỉnh giảng.
Có nhiều đóng góp cho công tác đào tạo đại học và sau đại học.
Dưới sự dìu dắt, hướng dẫn của ông, đã có nhiều học trò thành đạt.
Là những thạc sĩ, tiến sĩ và những nhà khoa học triển vọng.
Bổ sung nguồn nhân lực chất lượng cao cho ngành sinh học môi trường.
Ông chuyển đến họ niềm say mê tìm tòi, sáng tạo không ngừng trong khoa học.
Và luôn xác định cho chính mình một niềm tin lớn.
Có tin vào những gì mình lựa chọn thì mới làm việc hết mình để thành công.
Tôi rất là may mắn được là thầy hướng dẫn.
Là từ làm thạc sĩ ở trường Đại học Bách khoa Hà Nội.
Rồi đến làm nghiên cứu sinh thì cũng là giáo sư Đặng Đình Kim là người hướng dẫn chính.
Bài học mà lớn nhất ấy, tôi học được từ giáo sư Đặng Đình Kim.
Đó là cái tinh thần hiếu học và rất là đam mê nghiên cứu khoa học.
Và tôi thấy rằng là ông là một người có cái khả năng mà truyền lửa cho các cái thế hệ đi sau.
Là một cái người mà biết sử dụng người đúng người, đúng việc.
Và luôn làm sao để hiệu quả cái công việc đạt được là tốt nhất.
Trong công việc và cuộc sống thì thường gặp rất nhiều khó khăn.
Thì trong những cái lúc đấy thì thầy luôn luôn bên cạnh chúng tôi.
Phân tích, giảng giải, gợi ý về cái hướng giải quyết.
Và chúng tôi cảm thấy nó như là một cái động lực.
Và cảm thấy mình tự tin hơn để có thể vượt qua những cái khó khăn đấy.
Để bước tiếp cái con đường mình đang chọn.
Bởi đặc thù nghề nghiệp về lĩnh vực môi trường sinh thái.
Nên giáo sư Đặng Đình Kim luôn muốn được gần gũi với thiên nhiên.
Chính bởi thế không gian sống của ông tràn ngập cỏ cây, hoa lá.
Khoảng sân nhỏ với vườn lan đa dạng chủng loại.
Được cất công sưu tầm trong nhiều năm.
Trở thành điểm hẹn thư giãn của gia đình.
Tình yêu thiên nhiên của giáo sư Đặng Đình Kim.
Đã góp phần truyền cảm hứng cho những thành viên trong gia đình.
Đặc biệt là người bạn đời.
Nửa thế kỷ chung sống.
Bà là chỗ dựa tinh thần.
Hết lòng chăm lo cho gia đình.
Tạo điều kiện để giáo sư Đặng Đình Kim.
Có nhiều thời gian cống hiến cho khoa học.
Giáo sư Đặng Đình Kim luôn là.
Người rất là cần cù chăm chỉ.
Và mẫu mực.
Thời kỳ ông về nước.
Được 10 năm thì được cơ quan phân cho.
Thi nghiên cứu sinh để chuẩn bị đi nước ngoài nghiên cứu sinh.
Nói chung cái hồi đấy cả đất nước đều khó khăn, vất vả.
Thiếu thốn, điện không có, nước thì thiếu.
Cũng do hoàn cảnh khó khăn.
Công đoàn cơ quan có phân cho một con lợn con để về nuôi.
Tôi cũng mang về cho ông ấy nuôi.
Và ông ấy vừa học thi, vừa chăm lợn, vừa nấu cơm.
Và cuối cùng thì đến kỳ thi.
Ông ấy vẫn được điểm cao.
Và thấy đức tính ấy là tôi thấy là rất là khâm phục.
Dù đã ở cái tuổi thất thập.
Nhưng dường như ngọn lửa yêu nghề.
Và đam mê cống hiến ở giáo sư tiến sĩ Đặng Đình Kim chưa khi nào vơi.
Với cương vị Chủ tịch Hội đồng Khoa học Viện Công nghệ Môi trường.
Ủy viên thư ký Hội đồng chức danh giáo sư nhà nước ngành sinh học.
Và Phó trưởng ban biên soạn Bách.
và phó trưởng ban biên soạn bách sĩ đặng đình kim chưa khi nào vơi
Ông có nhiều điều kiện để hăng say nghiên cứu, sáng tạo.
Những buổi tối muộn.
Khi những cán bộ của Viện Công nghệ Môi trường đã kết thúc ngày làm việc.
Thì tại một góc nhỏ.
Với vô số những mẫu vật còn dang dở.
Giáo sư Đặng Đình Kim vẫn miệt mài hoàn thiện những công trình khoa học.
Để góp phần làm cho cuộc sống và môi trường ngày một trong sạch hơn.